Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều tra khám phá nhanh vụ cướp tài sản và hiếp dâm xảy ra tại địa bàn giáp ranh giữa hai huyện.
Vào tối ngày 25 tháng 7, một phụ nữ đang điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến quốc lộ 12C.
Đoạn qua khu vực giáp danh giữa xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh với huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Thì bất ngờ bị một nam thanh niên lạ mặt lợi dụng đoạn đường vắng người qua lại, chặn xe ép vào bìa rừng.
Khống chế và thực hiện hành vi cưỡng hiếp. Sau đó đối tượng này đã lấy đi một chiếc điện thoại iPhone 5.
Và 1,3 triệu đồng tiền mặt của nạn nhân rồi tẩu thoát. Sau quá trình điều tra, đến ngày hôm qua 27 tháng 7.
Các trinh sát đã tiếp cận và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Vũ ở huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi đang tiêu thụ tài sản cướp được. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Vũ đã khai nhận toàn bộ hành vi.